Bộ Tài chính đã ban hành thông tư quy định mức thu một số khoản phí lệ phí nhằm hỗ trợ tháo gỡ khó khăn cho đối tượng chịu ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Thông tư này có hiệu lực kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2022 cho đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2022.
Theo đó có 37 khoản phí lệ phí được giảm với mức giảm từ 10 đến 50% so với quy định hiện hành.
Gồm phí nhượng quyền khai thác cảng hàng không sân bay, phí sử dụng đường bộ đối với xe ô tô kinh doanh vận tải.
Lệ phí cấp hộ chiếu, giấy thông hành, giấy phép xuất cảnh, tem AB, phí kiểm định phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Đây là những loại phí lệ phí đã được giảm trong năm 2021 nhằm hỗ trợ tháo gỡ khó khăn cho các đối tượng chịu ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Tuy nhiên, trong danh mục giảm phí lệ phí trong 6 tháng đầu năm 2022.
Bộ Tài chính sẽ bổ sung thêm 3 khoản phí lệ phí vào danh mục các khoản phí lệ phí được giảm.